Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quy định khởi tố bị can đối với Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Quý Thanh và Trần Uyên Phương.
Tiến hành điều tra xác minh, giải quyết nội dung đơn thư của một số công dân trên địa bàn tp hcm và tỉnh Đồng Nai.
Tố cáo ông Trần Quý Thanh cùng con gái Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích và một số cá nhân khác.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trốn thuế, cưỡng đoạt tài sản là các dự án bất động sản có giá trị đặc biệt lớn.
Tại tỉnh Đồng Nai và tp hcm từ tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định hành vi của Trần Quý Thanh cùng các con gái.
Đủ yếu tố cấu thành tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Tại chín địa điểm đối với ba bị can.
Rạng sáng nay, đồn biên phòng Quỳnh Phương, Bộ đội biên phòng Nghệ An chủ trì.
Phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Phát hiện bắt giữ 5 tàu cá vi phạm trong lĩnh vực thủy sản.
Theo đó vào khoảng 5 giờ.
Tháng 4 năm 2023, đội biên phòng Quỳnh Phương chủ trì phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành.
Của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nghệ An tiến hành tuần tra, kiểm tra, kiểm soát.
Trên vùng bờ biển, ven bờ, vùng lộng, khu vực biển giáp danh giữa tỉnh Nghệ An và tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện bắt giữ 5 phương tiện có hành vi vi phạm trong lĩnh vực đánh bắt thủy hải sản.
Năm chủ phương tiện đều trú ở tỉnh Thanh Hóa.
Qua kiểm tra, các tàu không có biển kiểm soát, dùng các dụng cụ bị cấm để khai thác thủy sản.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua, công tác quản lý nhà nước về hoạt động khai thác.
Kinh doanh khoáng sản, chủ yếu là các sông trên địa bàn tỉnh Bến Tre đã được tăng cường.
Tuy nhiên, do hiện nay tại địa phương nguồn cát sông hiện đang dần khan hiếm.
Không đáp ứng đủ nhu cầu sử dụng nên dẫn đến lợi nhuận từ việc khai thác.
Cát sông trái phép là rất cao.
Từ đó các đối tượng bất chấp quy định pháp luật, cố tình vi phạm và tìm mọi cách.
Để đối phó với cơ quan chức năng để trục lợi.
Mới đây, vào đêm ngày 16 tháng 3 năm 2023, tổ công tác của Công an tỉnh Bến Tre.
Tiến hành tuần tra mật phục trên tuyến sông Tiền, đoạn qua thủy phận xã Phú Vang, huyện Bình Đại.
Tại đây cơ quan chức năng phát hiện bắt quả tang bốn đối tượng vận hành hai ghe gỗ không biển kiểm soát.
Có tải trọng khoảng 40 tấn đang khai thác cát.
Mới đây nhất, vào ngày 28 tháng 3, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an tỉnh Bến Tre.
Tiếp tục bắt quả tang Huỳnh Tấn Đạt, chú tại tỉnh Trà Vinh và Nguyễn Văn Hùng, chú tại huyện Mỏ Cầy Nam.
Điều khiển ghe cây không biển kiểm soát hút trộm 26,3 mét khối cát trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn qua thủy phận xã Thành Thới A, huyện Mỏ Cầy Nam.
Mới ra thì cũng không biết nên ra hút đại chứ cũng không biết là chỗ đó có cát.
nhưng mình cũng không biết
Không có mỏ hay không, không biết.
Nhà 40-50 ngàn mà đóng đá không có. Nói chung ra thì cuộc sống khó lắm.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều vụ khai thác cát lòng sông trái phép đã bị cơ quan chức năng phát hiện xử lý từ đầu năm 2023 đến nay.
Công tác đấu tranh, phát hiện, xử lý các đối tượng khai thác cát trái phép thời gian vừa qua đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, cơ quan chức năng đã gặp rất nhiều khó khăn đến từ thủ đoạn hoạt động của các đối tượng vi phạm.
Đối tượng thì hoạt động vào ban đêm, thì khi mà lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra.
Các đối tượng này bỏ chạy về các địa bàn giáp ranh để nhằm trốn tránh việc kiểm tra xử lý.
Câu kết với nhau để bố trí một số cái ghe có công suất lớn để cản trở việc mà lực lượng chức năng kiểm tra.
Bất chấp quy định pháp luật, có đâm va vào phương tiện của lực lượng làm nhiệm vụ là gây ảnh hưởng nguy hiểm đến.
Tính mạng của lực lượng.
Để cái công tác quản lý hoạt động khai thác khoáng sản trên địa bàn tỉnh Bến Tre trong cái thời gian tới đạt được cái hiệu quả.
Lực lượng cảnh sát môi trường bố trí hai cái tổ công tác trên địa bàn toàn tỉnh.
Đồng thời là tham mưu cho giám đốc công an tỉnh chỉ đạo công an các huyện sẽ thành lập cái tổ công tác tại địa phương mình.
Trong đó thì là cần chú ý là sẽ huy động cái lực lượng của công an.
Cấp xã để là thành lập cái tổ công tác tại công an xã để là hoạt động đồng loạt trên địa bàn toàn tỉnh.
Dự báo thời gian tới, hoạt động khai thác mua bán cát lòng sông trái phép sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng vi phạm sẽ tiếp tục có những phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi và liều lĩnh hơn.
Chính vì vậy, bên cạnh nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Thì các cá nhân doanh nghiệp cần tự giác chấp hành các quy định của pháp luật về quản lý khai thác.
Sử dụng nguồn tài nguyên khoáng sản, mạnh dạn tố giác các hành vi vi phạm.
Qua đó góp phần bảo vệ nguồn tài nguyên, bảo vệ môi trường, đảm bảo cho sự phát triển kinh tế xã hội bền vững của địa phương.
Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết giá xăng dầu thế giới đã tăng mạnh trong những ngày qua.
Do đó, giá xăng dầu trong nước được điều chỉnh tăng từ chiều nay.

91 đồng một lít, giá mới là 23.173 đồng một lít.
Xăng RON 95 cũng tăng 1.120 đồng một lít, giá bán là 24.245 đồng một lít.
Các loại dầu cũng tăng giá mạnh.
Theo đó, dầu diesel 0,05 S tăng 719 đồng một lít, giá bán 20.149 đồng một lít.
Dầu hỏa 702 đồng một lít lên 19.739 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3,5 S tăng 765 đồng một kg lên 15.194 đồng một kg.
Cùng với việc tăng giá xăng dầu, ở kỳ này, Liên Bộ cũng giảm trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu với xăng E5 RON 92 còn 150 đồng một lít.
Dầu ma rút ở mức 0 đồng một kg.
Xăng RON 95, dầu diesel, dầu hỏa vẫn trích lập 300 đồng một lít.
Đây là lần tăng giá xăng dầu thứ hai liên tiếp trong tháng 4 này.
Nhưng ở kỳ trước, giá xăng dầu.
Chỉ biến động nhẹ ở mức gần 100 đồng một lít.
Bộ Xây dựng vừa có báo cáo gửi Thủ tướng về việc tiếp thu, giải trình ý kiến kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và báo cáo thẩm tra sơ bộ của Ủy ban Pháp luật của Quốc hội về dự án Luật Nhà ở sửa đổi.
Liên quan đến vấn đề sở hữu nhà trung cư có thời hạn, cơ quan này cho biết báo cáo thẩm tra sơ bộ của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và Ủy ban pháp luật đều đề nghị không quy định về thời hạn sở hữu nhà trung cư.
Trên cơ sở kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Bộ Xây dựng nhận thấy đây là vấn đề nhạy cảm.
Có tác động lớn đến xã hội và còn những ý kiến chưa thống nhất.
Do đó, Bộ Xây dựng đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép tiếp thu ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Là không quy định về sở hữu nhà trung cư có thời hạn trong dự thảo luật nhà ở.
Bỏ các điều 25, 26 quy định về xác lập và chấm dứt quyền sở hữu nhà trung cư.
Tuy nhiên, trong dự thảo luật sẽ có bổ sung làm rõ các nội dung về thời hạn sở hữu.
Các trường hợp phá rỡ nhà trung cư, làm rõ trách nhiệm các chủ thể có liên quan khi phá rỡ.
Cải tạo, xây dựng lại nhà trung cư để có cơ sở xử lý, giải quyết tháo gỡ các trường hợp.
Đang gặp khó khăn, vướng mắc trên thực tế hiện nay.
Bộ Tài chính vừa đề xuất giảm thuế giá trị gia tăng từ 10% xuống còn.
Từ ngày 1 tháng 7 đến hết năm 2023 theo hai phương án.
Theo đó, phương án 1 là sẽ giảm 2% thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Đối với tất cả các loại hàng hóa dịch vụ thuộc đối tượng chịu thuế này.
Còn phương án 2 là sẽ chỉ giảm 2% thuế giá trị gia tăng đối với các nhóm hàng hóa dịch vụ.
Chưa được giảm thuế trong năm ngoái, theo nghị quyết 43 của Quốc hội về chính sách tài khóa tiền tệ.
Hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Về thời gian thực hiện được vụ chính sách thuế đề xuất dự kiến từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 31.
Tháng mười hai năm 2023. Trước đó, trong năm 2022, chính sách giảm 2% thuế giá trị gia tăng đã giúp các doanh nghiệp.
Người dân giảm bớt một phần khó khăn về kinh tế, đồng thời tạo đà phục hồi trước ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện vẫn còn nhiều vướng mắc trong việc phải lập hóa đơn riêng.
Một số ý kiến cho biết gặp khó khăn trong việc giả soát, đối chiếu, kiểm tra hàng hóa nào được giảm thuế.
Với lợi thế địa hình đồi núi, nhiều sông suối nên thành phố Đà Nẵng trở thành điểm đến du lịch sinh thái được đông đảo người dân lựa chọn.
Tuy nhiên, từ nhu cầu đó, một số hộ dân trên địa bàn đã tự ý xây dựng trái phép các khu, điểm đến du lịch cắm trại dã ngoại trên đất nông nghiệp.
Thậm chí một số điểm du lịch còn cố tình đổ bê tông, lấn chiếm bờ sông, bờ suối, gây hệ lụy về môi trường và sai mục đích sử dụng đất, ghi nhận tại huyện Hòa Vang.
Róc rách Glamping.
Một điểm du lịch sinh thái nằm trong khu du lịch Lái Thiêu ở thượng nguồn sông Luông Đuông.
Khu cắm trại này chia làm nhiều phân khu nhỏ, mỗi khu được cải tạo đê kè kiên cố, trải sàn để dựng lều, cắm trại, khu ăn uống.
Thậm chí có đoạn kè đá còn lấn xuống dòng suối tự nhiên, ảnh hưởng dòng chảy thượng nguồn.
Với mỗi lều trại được dựng lên tại đây, khu du lịch thu phí của khách là 700.000 đồng.
Không chỉ có Róc Rách Glamping, cạnh đó khu cắm trại Green World Glamping.
Cũng làm kè đá kiên cố dọc theo bờ suối như thế này. Nếu như có bất kỳ các yêu cầu nào từ cơ quan có thẩm quyền thì chúng tôi sẽ tuân thủ theo và hoàn thành một cách tốt nhất các yêu cầu.
Cơ quan để xóa bỏ đi những cái mà tồn tại của chúng tôi hiện có. Điểm này đó thì họ có sai phạm về cái kè suối, thì Ủy ban nhân dân huyện đã mời chủ đầu tư xuống làm việc và buộc đình chỉ, buộc chấm dứt, buộc đình chỉ cái hoạt động cắm trại tại khu vực dọc suối này.
Buộc tháo dỡ và hiện nay đang làm cái thủ tục là xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân xã Hòa Phú tiếp tục phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn công viên thượng nguồn Lộc Phát.
Lắp dựng các lều vải và hoạt động kinh doanh du lịch.
Ủy ban nhân dân xã đã lập biên bản vi phạm hành chính, đình chỉ mọi hoạt động xây dựng khai thác.
Với địa hình dốc cao về phía thượng nguồn nên khu vực xã Hòa Phú thường xuyên xảy ra lũ quét vào mùa hè, lúc có mưa dông.
Các khu du lịch xây bờ kè bên dòng suối, bố trí lều trại lưu trú qua đêm là điều hết sức nguy hiểm.
Khi mà đã quy hoạch cái vùng mà cho cắm lều bạt á, thì phải đảm bảo về vấn đề là khi có thể là tránh được không bị ngập lụt.
Khi mà mưa giông đột xuất xảy ra.
Thì những trường hợp mà làm sát dòng suối thì huyện sẽ, chúng tôi sẽ tham mưu huyện là kiên quyết là yêu cầu là chủ đầu tư phải phá dỡ.
Hiện nay với lợi thế về cảnh quan thiên nhiên, trên địa bàn xã Hòa Phú, Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, các mô hình du lịch trên đất nông nghiệp đang nở rộ.
Một số hộ dân tự ý dựng lều sạp, trang trí các tiểu cảnh phục vụ sinh hoạt vui chơi và cả lưu trú qua đêm.
Qua rà soát, kiểm tra, Ủy ban nhân dân huyện Hòa Vang cũng đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm. Đội cũng đã thường xuyên kiểm tra, kịp thời lập biên bản đình chỉ đối với những công trình, những đơn vị mà không có giấy phép xây dựng, không có giấy tờ mà.
Thực hiện cái xây dựng trái phép trên địa bàn huyện. Đồng thời đối với những công trình, những cái dự án mà được thành phố phê duyệt có giấy phép xây dựng thì chúng tôi là thường xuyên theo dõi việc thi công có đúng nội dung giấy phép hay không. Trước đó tại quận Sơn Trà và Liên Chiểu, các ngành chức năng đã yêu cầu tháo dỡ hàng loạt hạng mục xây dựng không phép.
Tại các khu du lịch như Suối Lương, Bãi Bang, Bãi Rạng, ảnh hưởng đến cảnh quan thiên nhiên.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Thưa quý vị, việc phiên tòa xét xử 8 bị cáo về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trong vụ án xảy ra tại công ty cổ phần Louis Holdings và công ty cổ phần chứng khoán Trí Việt không diễn ra như dự kiến.
Đã thu hút chú ý của dư luận về số phận của nhóm cổ phiếu họ Louis.
Đến nay, nhóm cổ phiếu này đã giảm hơn 80% giá trị sau khi cựu chủ tịch bị bắt.
Cổ phiếu TGG của công ty cổ phần Louis Capital, công ty con của Louis Holdings.
Rớt sâu xuống đáy.
cổ phiếu tgg đã giảm hơn hai ba trăm linh đồng vào giữa tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
Bốc hơi hơn 92% từ đỉnh trên 28.000 đồng vào đầu năm 2022.
Đến nay cổ phiếu TGG đang đứng ở giá 4.400 đồng.
Tiếp đến cổ phiếu BII của công ty cổ phần Louis Land đã lao dốc xuống 1.900 đồng.
Vào tháng 11 năm 2022 và hiện đang ở mức 2.000 đồng mỗi cổ phiếu.
So với giá 15.600 đồng vào đầu năm 2022, mã BII đã giảm gần 90%.
Một mã khác có liên quan đến nhóm Louis.
Là VKC, công ty cổ phần VKC Holdings.
Cũng đã giảm xuống còn 1.200 đồng, mất gần 92% so với đầu năm 2022.
Mới đây, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNS đã thông báo về khả năng bị hủy niêm yết bắt buộc.
Đối với cổ phiếu BII và VKC do tổ chức kiểm toán từ chối cho ý kiến trong báo cáo tài chính năm 2022.
Tương tự cổ phiếu TVB của công ty cổ phần chứng khoán Trí Việt.
Đang giao dịch ở giá 4.560 đồng, giảm hơn 80% so với giá trên 24.000 đồng vào đầu năm 2022.
Trước khi bị ông Phạm Thanh Tùng, Chủ tịch Hội đồng quản trị công ty bị khởi tố vì thao túng giá chứng khoán.
Theo Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp Hcm.
Thì dự kiến trong quý 2 này, các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố sẽ cần tuyển dụng gần 73.000 việc làm.
Khảo sát nhu cầu nhân lực từ 17.710 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
thì Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động tp hcm dự kiến.
Nhu cầu nhân lực của quý 2 trên địa bàn cần khoảng từ 67.000 đến 73.000 chỗ làm việc.
Trong đó tập trung một số ngành kinh tế có nhu cầu nhân lực cao.
Gồm công nghiệp chế biến chế tạo cần 24.100 chỗ làm việc, chiếm 32.
Bán buôn và bán lẻ, sửa chữa ô tô, mô tô, xe máy và xe có động cơ khác cần 15.329 chỗ làm việc, chiếm 20,6.
Bên cạnh đó, hoạt động chuyên môn khoa học công nghệ cần 7.048 chỗ làm việc, chiếm 9,49%.
Thông tin truyền thông cần 5.414 chỗ làm việc.
Chiếm 7,29%. Hoạt động kinh doanh bất động sản cần 4.649 chỗ làm việc, chiếm 6,26%.
Còn theo Hội môi giới bất động sản Việt Nam VARS, trong quý 1 năm 2023.
Tỷ lệ thanh khoản của bất động sản du lịch nghỉ dưỡng rất thấp.
Song mặt bằng giá sơ cấp của phân khúc này được điều chỉnh tăng mạnh so với cuối năm ngoái.
Trong quý 1 năm 2023, chỉ có 20 dự án du lịch nghỉ dưỡng mở bán giai đoạn mới, đưa ra thị trường 826 sản phẩm.
Tổng nguồn cung bất động sản du lịch nghỉ dưỡng đã giảm hơn 80% so với cùng kỳ năm trước.
Sản phẩm căn hộ du lịch gần như vắng bóng trên thị trường.
Ngoài ra, lượng thanh khoản trên thị trường ở mức rất thấp, hấp thụ chỉ đạt khoảng 7%, tương đương 58 sản phẩm.
Mặc dù tỷ lệ hấp thụ thấp, đơn vị VARS ghi nhận mặt bằng giá sơ cấp phân khúc bất động sản nghỉ dưỡng.
Được các chủ đầu tư điều chỉnh tăng so với cuối năm ngoái.
Quay trở lại với mức giá chào bán trong quý 1 và quý 3 năm 2022.
Đây là diễn biến gây nhiều bất ngờ bởi thời gian qua.
Bất động sản du lịch nghỉ dưỡng chưa có tín hiệu khởi sắc.
Có dấu hiệu phục hồi chậm hơn so với các phân khúc còn lại.
Chưa kể các vấn đề pháp lý với bất động sản nghỉ dưỡng.
Vẫn đang là trở ngại lớn cho các chủ đầu tư phát triển.
Liên quan đến các quy định về đặt cọc mua nhà ở hình thành trong tương lai.
Thì Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh HOREA vừa có văn bản gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ủy ban Kinh tế của Quốc hội và Bộ Xây dựng kiến nghị siết chặt các quy định.
Horea đề nghị quy định chặt chẽ việc đặt cọc của bên bán đất nền nhà.
Gồm phân lô tách thửa.
Các bất động sản hình thành trong tương lai không nằm trong dự án bất động sản.
Đồng thời kiến nghị cho phép chủ đầu tư dự án bất động sản được nhận đặt cọc.
Đối với nhà ở, công trình xây dựng hình thành trong tương lai.
Khi đã được cơ quan nhà nước có thẩm quyền chấp thuận chủ trương đầu tư.
Đồng thời với chấp thuận nhà đầu tư.
Horea đề nghị quy định chủ đầu tư dự án bất động sản khi huy động vốn.
Bán nhà ở, công trình xây dựng hình thành trong tương lai.
Thì chỉ được nhận đặt cọc sau khi đã được cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Chấp thuận chủ trương đầu tư, đồng thời với chấp thuận nhà đầu tư.
Và giá trị đặt cọc không quá 5% giá trị nhà ở. Công trình xây dựng hình thành.
Trong tương lai thay vì không quá 30% giá trị hợp đồng.
Tương tự đối với bên bán đất nền nhà, phân lô tách thửa hình thành trong tương lai.
Không nằm trong giá bất động sản thì chỉ được nhận đặt cọc sau khi đã được cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền cho phép tách thửa theo quy định của pháp luật về đất đai.
Và giá trị đặt cọc không quá 5% giá trị nền nhà hình thành trong tương lai.
Thiếu nguồn cung nhà ở xã hội là vấn đề mà thành phố Hồ Chí Minh.
Phải đối mặt trong thời gian qua.
Mặc dù đã có nhiều tín hiệu tích cực cho thấy vấn đề này sớm được giải quyết.
Nhưng các chuyên gia cho rằng nhà nước cần nghiên cứu ban hành thêm các cơ chế đặc thù.
Trong việc phát triển nhà ở xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời chính quyền thành phố cũng cần giải quyết những vướng mắc hiện tại.
Để doanh nghiệp hào hứng tham gia.
Theo Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh năm
Chỉ có một trong tổng số 10 dự án nhà ở xã hội được hoàn thành.
Và chỉ cung ứng được 260 căn hộ. Trong khi đó, nhu cầu thực tế lớn hơn rất nhiều.
Trong bối cảnh thị trường đang thiếu trầm trọng nguồn cung nhà ở xã hội.
Nhiều doanh nghiệp muốn đầu tư, song lại phải đối diện với nhiều thủ tục hành chính.
Lợi nhuận thấp và quy định chồng chéo.
Điều này khiến họ chùng chân khi có kế hoạch đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Một trong những phương án hiện nay là kêu gọi các cái đơn vị chủ đầu tư doanh nghiệp.
Dùng cái quỹ đất tự có của họ để triển khai nhà ở xã hội.
Thì cũng đang vướng, vướng rất nhiều.
Bởi vì với cái việc quỹ đất hiện nay giá đất càng ngày càng tăng.
Chi phí đầu vào cao mà chúng ta lại đưa vô làm nhà ở xã hội.
Thì khống chế cái đầu ra lợi nhuận như vậy thì rất rất ít doanh nghiệp.
Có thể làm cái việc đó.
Ngoài vấn đề về quỹ đất, dòng vốn để đầu tư xây dựng cũng là một rào cản.
Để các doanh nghiệp bất động sản đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Do đó, khi Ngân hàng Nhà nước đã thống nhất dành gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Với lãi suất cho vay thấp hơn từ 1,5 đến 2% so với bình thường để hỗ trợ xây dựng.
Nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân khiến nhiều doanh nghiệp phấn khởi.
Tuy vậy, các chuyên gia cho rằng gói tín dụng này chỉ là điều kiện đủ.
Để người dân dễ dàng mua được nhà ở xã hội hơn.
Theo thực tế hiện nay, điều kiện cần là số lượng nguồn cung dự án nhà ở xã hội.
Vẫn còn khan hiếm, đang thiếu rất nhiều.
Tôi nghĩ rằng là vấn đề về pháp lý là vấn đề quan trọng.
Chúng ta nên giải quyết dứt điểm về cái vấn đề quy trình cấp phép, thủ tục pháp lý.
Để tăng lên số lượng dự án. Để.
Từ đó thì nó sẽ làm ngân hàng họ sẽ có đủ điều kiện để có thể cấp vốn.
Cái gói 100 khi giải ngân cho cả chủ đầu tư và khách hàng.
Bên cạnh đó thì cần phải, tôi nghĩ rằng là với lãi suất hiện tại quá cao.
So với việc cho vay nhà ở xã hội thì cần cân nhắc lại cái mức lãi suất.
Nó phù hợp hơn.
Có thể là chúng ta giống như gói 30.000 tỷ năm 2013 là khoảng 5%.
Cho cả hai đối tượng là chủ đầu tư và người mua nhà ở xã hội.
Thì nó sẽ phù hợp hơn.
Tôi vẫn cho rằng là để phát triển cái nhà ở xã hội một cách nó căn cơ.
Bài bản và nó lâu dài thì tôi vẫn mong muốn là chúng ta sẽ làm ba việc.
Cái thứ nhất là phải chăng thì Trung ương Đảng hoặc là Ban Bí thư.
Cũng có thể xem xét để có một cái nghị quyết.
Phát triển lâu dài.
Lâu bền nhà ở xã hội tại Việt Nam chúng ta.
Cái thứ hai là Quốc hội cũng có thể xem xét để có một cái.
Nghị quyết thí điểm triển khai nhà ở xã hội trong cái thời gian tới.
Và cái thứ ba về vấn đề quy hoạch, về vấn đề cơ sở hạ tầng.
Về vấn đề quỹ đất, về vấn đề pháp lý, về vấn đề quy trình.
Thủ tục hành chính chúng ta phải giải quyết triệt để hơn.
Và đơn giản hóa hơn cho cái câu chuyện nhà ở xã hội.
Các chuyên gia cũng cho rằng cần có cơ chế.
Đặc thù để thành phố Hồ Chí Minh đột phá.
Trong việc xây dựng nhà ở xã hội.
Hiện nay, các dự án nhà ở thương mại phải dành 20% quỹ đất xây nhà ở xã hội.
Quy định này bị đánh giá là bất cập vì với dự án nhỏ.
Hoặc nằm trong khu đất có giá trị thương mại rất cao.
Nếu phải dành quỹ đất xây nhà ở xã hội sẽ không đảm bảo hiệu quả.
Mà khác với một số dự án cao cấp, người dân sống trong các căn nhà ở xã hội.
Sẽ gặp khó khăn khi phải trả phí dịch vụ cao.
Quỹ đất nhà ở xã hội dàn trải nhỏ lẻ theo các dự án thương mại.
Cũng không phát huy được sự chủ động linh hoạt của địa phương.
Thưa quý vị, mặc dù ngành du lịch đã mở cửa hoàn toàn trong hơn một năm.
Nhưng sự phục hồi của các hoạt động kinh doanh các cơ sở lưu trú vừa và nhỏ.
Trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh vẫn hết sức chật vật.
Hàng loạt khách sạn bị rao bán hoặc phải thay đổi loại hình kinh doanh để bám trụ.
Nhóm khách sạn vừa và nhỏ này đang đứng trước nguy cơ đóng cửa hàng loạt.
Nếu không sớm nhận được sự hỗ trợ và các giải pháp gỡ khó.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tọa lạc ở khu vực trung tâm quận 1, khu đất vàng tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Khách sạn này vốn từng có công suất phòng đạt 90 đến 100% trước dịch.
Tuy nhiên, từ cuối năm 2021 đến nay, khi du lịch mở cửa trở lại.
Khách sạn chỉ hoạt động cầm chừng do lượng khách giảm sút trầm trọng.
Thường cuối tuần công suất phòng đạt 50%, còn đầu tuần chỉ 10 đến.
Và để được cái công suất phòng như trước dịch thì tôi nghĩ rằng là còn rất là lâu.
Và đấy là một điều khó khăn trăn trở nhất đối với tập đoàn của chúng tôi.
Chúng tôi cũng dùng rất nhiều những cái phương pháp, những cái phương án để kích cầu.
Để đưa khách về cho chúng tôi.
Tuy nhiên thì khách cũng chỉ có thế.
Lượng khách quốc tế vẫn chưa vào Việt Nam nhiều.
Là doanh thu của chúng tôi không đủ để chi.
Chúng tôi cũng phải bù lỗ rất nhiều và thiệt hại rất nhiều.
Lương nhân viên thì cao, các chi phí thì bị đội lên tất cả luôn.
Cho nên là rất khó khăn.
cho các doanh nghiệp lưu trú không chỉ chúng tôi
Và tất cả các doanh nghiệp kinh doanh lưu trú trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh đều gặp phải.
Khó khăn đương nhiên trong việc tìm kiếm nguồn khách hàng.
Khó khăn trong việc để làm sao mình thay đổi cái sản phẩm.
Để phù hợp với tình hình mới, với những cái hành vi du lịch mới của chính bản thân khách hàng.
Ngoài ra còn khó khăn trong việc khi các nhà đầu tư.
Họ đương nhiên khi mà họ đầu tư một sản phẩm, họ mong muốn sẽ có được lợi nhuận.
Và thu hồi lại nguồn vốn nhanh nhất có thể.
Ngoài ra khó khăn ở chỗ là khi mà nguồn khách chưa quay trở lại.
Trong khi các chi phí thì mình vẫn phải tốn kém.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, hệ thống khách sạn từ 4 đến 5 sao trên địa bàn thành phố.
Cơ bản ổn định về tình hình kinh doanh và doanh thu cả năm 2022.
Công suất bán buồng phòng bình quân đạt từ 75% trở lên.
Trong khi nhóm khách sạn từ 0 đến 3 sao, quy mô vừa và nhỏ chưa kịp phục hồi.
Chủ yếu là do hạn chế về nguồn khách quốc tế.
Nguồn lực nhân sự chất lượng cao chuyển sang nghề khác và không có xu hướng trở lại.
Nhiều cơ sở lưu trú vừa và nhỏ cho biết, cơ sở vật chất bị xuống cấp.
Doanh thu sụt giảm, các chi phí điện nước, vốn vay nhà nước.
Chỉ hỗ trợ trong thời gian dịch nặng nề nhất nên hiện chỉ thoi thóp cầm cự.
Doanh nghiệp mong muốn thành phố tiếp cận các nguồn vốn vay.
Giảm khung giá điện, đào tạo nguồn nhân lực.
Vì hiện nay lượng khách chưa ổn định, do đó thì các cơ sở thì cũng rất là lo lắng.
Vấn đề mà tiếp tục đầu tư để mà phát triển.
Do đó thì mặc dù đã có nhiều cơ sở đã xuống cấp.
Nhưng mà để vay được nguồn vốn mà để mà phát triển.
Nâng chức cơ sở lên thì nâng cấp cơ sở lên thì chưa mạnh dạn.
Tôi vẫn còn đang rất khó khăn, đặc biệt là nguồn vốn của chúng tôi không có.
Thì tôi rất mong muốn là nhà nước ít nhất phải trong 2 năm tới.
Tiếp tục hỗ trợ cho những doanh nghiệp kinh doanh lưu trú như chúng tôi.
Từ hỗ trợ về tiền điện và hỗ trợ về tiền nước.
Rồi những cái gói internet, truyền hình STV, truyền hình cáp.
Vân vân vân. Đấy là cái động lực.
Chi phí mặc dù nhỏ thôi nhưng đối với doanh nghiệp chúng tôi nó là cả một vấn đề.
Theo các chuyên gia, sự phục hồi của nhóm khách sạn vừa và nhỏ.
Tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh đang là yêu cầu cấp bách.
Điều này sẽ giúp làm đa dạng các sản phẩm lưu trú, cân bằng giá.
Góp phần gia tăng trải nghiệm lưu trú khi lượng khách quốc tế được dự báo.
Sẽ đến nhiều hơn trong nửa cuối năm 2022.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.